Mới đây, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tóm gọn một ổ nhóm chuyên trộm cắp tài sản nhắm mục tiêu vào các công trình xây dựng trên địa bàn.
Đáng chú ý là ổ nhóm này có tính chất manh động, liều lĩnh khi chuẩn bị hẳn ô tô tải và vũ khí tự chế để trộm cắp tài sản, với mục đích là trộm tất cả những gì có giá trị và chống trả tới cùng khi bị phát hiện.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Lợi dụng đêm vắng, không có người trông coi, không có camera giám sát, các đối tượng này đã đột nhập lấy trộm hết tài sản.
Chỉ trong vòng nửa tháng, địa bàn quận Cầu Giấy liên tục xảy ra các vụ mất trộm tài sản mà mục tiêu là các công trình đang xây dựng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy đã nhanh chóng điều tra. Sau nhiều ngày theo dõi, đã kịp thời bắt quả tang và tóm gọn ổ nhóm trộm cắp này.
Đối với các công trình trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Đối tượng thường lựa chọn những công trình mà sơ hở về mặt bảo vệ cũng như là không có camera.
Đặc biệt là vấn đề tường rào thì thường là rào tôn, rất nhiều kẽ hở và có nhiều khoảng trống để các đối tượng có thể luồn từ đằng dưới hoặc là phía trên.
Tường rào thì rất là thấp nên là rất là thuận lợi cho việc các đối tượng sử dụng để trộm cắp tài sản.
Cũng như là tuồn các cái tài sản trộm cắp ở trong công trường ra phía bên ngoài để mang đi tiêu thụ.
Nhóm trộm cắp này gồm 4 đối tượng Nguyễn Tất Độ, Nguyễn Đình Văn, Lê Khắc Tài và Nguyễn Đình Hóa cùng quê quán Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Tại cơ quan công an, đối tượng chủ mưu cầm đầu là Nguyễn Tất Độ khai nhận do thiếu tiền tiêu xài và mua ma túy.
Đối tượng đã lấy tiền chung của nhóm đi mua được chiếc ô tô tải nhãn hiệu Hyundai không giấy tờ.
Mang biển kiểm soát giả 16H 4164 với giá là 30 triệu đồng để thuận tiện thực hiện hành vi trộm cắp.

Theo lời khai của các đối tượng, sau khi lấy trộm tài sản là các đoạn dây cáp, sắt, thép, ổ nhóm này sẽ đem lên huyện Hoài Đức để tiêu thụ.
Đây là ổ nhóm được đánh giá có tính chất manh động, liều lĩnh, là những con nghiện lâu năm.
Chúng chuẩn bị sẵn dao, phóng lợn tự chế.
Để khi bị phát hiện lập tức chống trả.
Việc tóm gọn ổ nhóm nguy hiểm này đã góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn Cầu Giấy.
Nên tăng cường công tác bảo vệ về số lượng người bảo vệ, cũng như là đặc biệt là thời gian ban đêm thì đôn đốc các bảo vệ thực hiện việc tuần tra quanh công trường.
Ngoài ra thì nên lắp đặt một số các cái camera an ninh xung quanh công trường ở một số vị trí mà nhạy cảm, thuận tiện cho các đối tượng có thể trèo vào hoặc tuồn tài sản ra ngoài.
Ngoài ra thì nên gia cố lại các cái vấn đề về tường rào để đảm bảo chắc chắn hơn, phòng ngừa các đối tượng có thể đột nhập vào trong để trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội củng cố hồ sơ, khởi tố các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.